Ngày 26 tháng 10, Cục Văn hóa Cơ sở Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Thọ.
Đã tổ chức hội thảo tọa đàm văn hóa ứng xử trong lễ hội nhằm làm rõ những vấn đề lý luận, thực tiễn về ứng xử văn minh.
Đề xuất các giải pháp để hoạt động lễ hội đáp ứng được nhu cầu văn hóa, tinh thần của nhân dân.
Và nâng cao ý thức thực hiện nếp sống văn minh trong lễ hội.
Hiện cả nước có gần 8.000 lễ hội, trong đó trên 88% là lễ hội dân gian.
Bởi vậy, công tác quản lý tổ chức lễ hội là một thực trạng đã và đang đặt ra nhiều vấn đề đối với ngành văn hóa.
Thể thao và Du lịch, chính quyền các cấp trên nhiều bình diện, trong đó có vấn đề văn hóa ứng xử trong lễ hội.
Một trong những giải pháp để các lễ hội giữ được bản sắc truyền thống là phải nâng cao ý thức người tham gia lễ hội.
Đây cũng chính là mục đích mà hội thảo tọa đàm văn hóa ứng xử trong lễ hội đề cập đến.
Tại hội thảo, các nhà khoa học, nhà quản lý văn hóa, các chuyên gia đã đưa ra đánh giá về thực trạng hoạt động lễ hội trong tình hình hiện nay.
Những mặt tích cực, những biểu hiện tiêu cực và tác động của lễ hội đến đời sống xã hội.
Cũng như dự báo xu thế biến đổi của hoạt động lễ hội trong bối cảnh hiện nay.
Đồng thời đề xuất các giải pháp để nâng cao nhận thức của các tầng lớp nhân dân thực hiện nếp sống văn minh trong lễ hội.